Một hang ổ sản xuất loại ma túy mới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vừa bị triệt phá trong sáng ngày hôm qua.
Trước đó tại địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, Ngô Văn Sang, 31 tuổi.
Bị bắt quả tang đang gửi 2 kg thảo mộc khô tẩm chất ma túy cho một người mua ở thành phố Huế với giá là 3 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg thảo mộc khô, một ô tô, hai điện thoại di động.
Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp nơi Sang tạm trú, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 28 kg thảo mộc khô và nhiều chất bột các loại.
Gần 5 lít tinh dầu và hóa chất cùng nhiều trang thiết bị dụng cụ khác.
Bước đầu, Sang khai nhận dùng các nguyên liệu này để sản xuất thảo mộc có tẩm tinh dầu và ma túy bán kiếm lời.
Ma túy được ngụy trang trong những bao bì lạ và bắt mắt với hình thức liên tục thay đổi.
Đây là thủ đoạn hết sức tinh vi của.
Tội phạm ma túy hiện nay, thùng mới rượu cũ.
Thủ đoạn này của tội phạm ma túy vẫn không thể qua mắt được lực lượng chức năng thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa.
Gói bao bì bằng ni lông với màu sắc rất bắt mắt.
Ở ngoài in chữ nước ngoài, hình ảnh trên bao bì làm người nhìn liên tưởng đến một thứ gì đó có thể dùng cho trẻ em.
Và đây là chất bột có chứa trong những bao bì này.
Thì qua công tác giám định tại phòng kỹ thuật hình sự, xác định chất bột có trong các cái gói ni lông này.
Là chất ma túy loại MDMA và ketamin.
Đây là các chất ma túy tổng hợp có cái tác dụng gây nghiện, kích thích thần kinh trung ương, gây ảo giác.
Và là mất cái khả năng tự chủ của con người, mất khả năng lao động, mất khả năng học tập.
Và ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của con người về thể chất và tinh thần.
Nếu như mà dùng quá liều thì sẽ dẫn đến tử vong.
Cuối tháng 3 vừa qua, đối tượng Nguyễn Trung Nghĩa, 24 tuổi, chú tỉnh Bình Phước.
Bị bắt giữ khi đang nhận một gói hàng từ một nhà xe.
Trong gói hàng này có 30 gói nhựa nhỏ màu tím, bên trong chứa chất bột nghi là ma túy.
Qua giám định, cơ quan chức năng xác định đó đều là ma túy tổng hợp.
Loại ma túy này dân chơi thường gọi là ma túy nước dâu.
Theo cơ quan công an, một gói này được đối tượng mua khoảng 2 triệu đồng.
Sau đó đưa về Nha Trang bán lại cho các đối tượng khác với.
Khoảng 6 triệu đồng một gói.
Đối tượng cũng móc nối với các đối tượng và ở những cái quán bar vũ trường.
Ở địa bàn thành phố Nha Trang để mà đưa loại ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh ra Nha Trang tiêu thụ.
Khi qua công tác nắm tình hình các khu vui chơi ở trên địa bàn thành phố.
Thì trinh sát địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa.
Và khi đối tượng ra đây thì thường thì sẽ thuê những khách sạn.
Ở trong vòng vài ngày thì đối tượng sẽ thay đổi.
Phòng ở để tránh sự theo dõi của cơ quan công an.
Bình mới, rượu cũ, tội phạm ma túy đã sử dụng thủ đoạn này cho loại ma túy nước dâu vốn không xa lạ.
Thay vì những loại bao bì có in hình trái cây đã bị lực lượng công an lật tẩy.
Thì nay tội phạm ma túy tiếp tục tìm đến những loại bao bì mới khó phát hiện hơn.
Với vẻ ngoài giống như gói kẹo hay dầu gội đầu.
Ma túy trở nên dễ cất giấu và trà trộn khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Đây là chiêu trò thủ đoạn hết sức tinh vi của tội phạm ma túy hiện nay mà chúng ta cần cẩn trọng và cảnh giác cao hơn.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Đình Hoài Thanh.
Tuổi, trú tại phường Vạn Thắng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là đối tượng đã gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản trên đường phố Nha Trang thời gian qua.
Trước đó vào trưa ngày 23 tháng.
Ba, trên đường Mê Linh, phường Tân Lập, một nữ du khách người Hàn Quốc bị một thanh niên đi xe máy cướp giật mất chiếc điện thoại iPhone.
Nhận tin báo, trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang tổ chức truy xét nóng.
Đến 14 giờ cùng ngày, công an thành phố Nha Trang đã bắt được nghi can gây án là Nguyễn Đình Hoài Thanh.
Quá trình bắt, lực lượng công an thu giữ trong người đối tượng một con dao nhọn, một bịch ma túy.
Đồng thời truy thu được chiếc điện thoại là tang vật của vụ án.
Đầu tranh bước đầu, Nguyễn Đình Hoài Thanh khai nhận từ tháng 11 năm 2022 đến khi bị bắt.
Đối tượng đã thực hiện khoảng 17 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Xin được chuyển sang những nội dung khác.
Thưa quý vị, tuyển sinh các trường công an năm 2023 có gì mới?
Phương thức tuyển sinh ra sao, chỉ tiêu như thế nào?
Điều kiện về sức khỏe, lý lịch ra sao?
Những nghĩa vụ quyền lợi của người học khi trúng tuyển vào các trường công an.
Tất cả đã được giải đáp cụ thể trong chương trình tư vấn tuyển sinh.
Được tổ chức tại trường Trung học phổ thông Trần Phú, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình do Cục Đào tạo Bộ Công an phối hợp với các trường đại học, học viện Công an tổ chức.
Nhằm định hướng nghề nghiệp cho các em học sinh.
Đặc biệt là khi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng đang đến rất gần.
Đã có rất nhiều câu hỏi như vậy được đưa ra trong buổi tư vấn tuyển sinh.
Chương trình đã thu hút được đông đảo phụ huynh và học sinh.
Đến từ nhiều trường trung học phổ thông khác nhau trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có một cái kỳ thi riêng nên em khá băn khoăn về cái kỳ thi đấy.
Cũng như là những cái mà chỉ tiêu xét tuyển ngoài.
Ví dụ kiểu về phần thể lực hoặc là những cái bài kiểm tra về nó.
Em muốn tìm hiểu trước để mình có thể kiểu tập luyện.
Để có thể đạt được những cái mà kiểu trường đưa ra.
Nghe tư vấn từ những trường như là Học viện An ninh và Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thì em cảm thấy là các trường đều có những cái ưu điểm rất là tốt.
Và có những điều kiện và điều kiện để theo học rất tốt.
Để tạo động lực cho bọn em thi vào các trường Học viện An ninh và Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cục Đào tạo Bộ Công an cũng đưa ra thông tin.
Năm nay, bài thi đánh giá năng lực của Bộ Công an vẫn giữ ổn định như năm 2022.
và tiếp tục ổn định đến năm 2025.
Theo đó, bài thi gồm hai phần, trắc nghiệm và tự luận.
Trong đó phần trắc nghiệm gồm kiến thức các môn lý, hóa, sinh, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân và ngoại ngữ.
Thời gian làm bài 90 phút.
Với phần thi tự luận, thí sinh được chọn một trong hai môn toán hoặc ngữ văn.
Với cách làm này, thí sinh sẽ được quyền lựa chọn môn thế mạnh của bản thân.
Cách tư vấn tuyển sinh trực tiếp này giúp các em học sinh tránh được nhiều sai sót.
Khi làm thủ tục đăng ký dự thi vào các trường Công an Nhân dân. Nếu mà các trường công an không về trường thì các em cũng phải tiếp cận với cái thông tin tuyển sinh qua các cách khác nhau, nhưng chắc chắn nó sẽ không gần gũi, nó không thân thiện và nó sẽ không cởi mở bằng việc thông qua các thầy cô của các em ở trường phổ thông. Cho nên chúng tôi rất mong muốn có những cái việc tư vấn tuyển sinh tại các trường trung học phổ thông, thì tại điểm nào đó thì các em học sinh.
Các vùng lân cận cũng sẽ đến. Chúng tôi đưa những chuyên gia của các học viện, nhà trường Công an Nhân dân đến tư vấn trực tiếp đối với sinh viên cũng như là phụ huynh học sinh.
Và thông qua đội ngũ giáo viên của nhà trường để có cái tuyên truyền về công tác tuyển sinh Công an Nhân dân.
Đó là một hoạt động rất là cần thiết.
Và đây là buổi đầu tiên thì chúng tôi cho rằng trong thời gian tới chúng tôi sẽ tổ chức những cái chương trình tư vấn tuyển sinh rộng rãi hơn.
Có lẽ là trong những cái buổi tuyển sinh đó, chúng tôi kết hợp kể cả những ứng dụng khoa học công nghệ để phục vụ cho công tác tuyên truyền.
Dự kiến, kỳ thi đánh giá năng lực vào các trường công an diễn ra vào ngày 2 đến ngày 3 tháng 7.
Năm nay, tổng chỉ tiêu vào các trường công an là 2.000.
Ngoài xét tuyển dựa vào kết quả thi riêng và thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các trường còn tuyển thẳng theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và xét tuyển kết hợp chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế tương đương từ 7.5 IELTS trở lên.
Kim Thạch xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi nhịp sống.
24/7. Kính thưa.
Quý vị, theo đại diện Công an Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 14 tháng 3 năm 2000.
Công an tp Hcm đã lập danh sách và hồ sơ quản lý 17.216 người nghiện ma túy.
Công an tp Hcm đang theo dõi 8.120 người trong tổng số 17.216 người nghiện ma túy.
Trong số này có 7.248 người đang cai nghiện tại các cơ sở.
và một sáu trăm bảy mươi bảy người đang được quản lý sau khi hoàn thành cai nghiện tại các cơ sở lưu trú
Bảy người đang được quản lý sau khi hoàn thành cai nghiện tại các cơ sở lưu trú.
Các biện pháp quản lý người nghiện ma túy được triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm lập danh sách và hồ sơ người nghiện, phát huy vai trò của người dân và gia đình.
Trong giáo dục phát hiện, quản lý và hòa nhập người nghiện ma túy vào cộng đồng.
Đồng thời người nghiện cũng được điều trị bằng thuốc thay thế methadone tại gia đình hoặc cộng đồng.
Trước tình trạng nhà vệ sinh công cộng khan hiếm, người dân phản ánh nhà vệ sinh ô nhiễm.
Điểm nhà hàng, quán cà phê, khách sạn tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã đồng ý hỗ trợ nhà vệ sinh công cộng miễn phí cho người dân và du khách.
Theo báo cáo của QS Supplies, một công ty bán thiết bị nhà vệ sinh.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ 67 trên 69 thành phố du lịch trên thế giới trong việc đánh giá chất lượng nhà vệ sinh công cộng vào tháng 3.
Với dân số khoảng 10 triệu người, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có trên 200 nhà vệ sinh công cộng và quận 1 chỉ có 18 điểm.
Để giải quyết vấn đề này, chính quyền quận 1 đã kêu gọi.
Sự hỗ trợ của các nhà hàng, quán cà phê và khách sạn để cung cấp nhà vệ sinh miễn phí cho người dân và du khách.
Kế hoạch này nhận được sự hưởng ứng tích cực từ hơn 100 cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Các cơ sở này cũng cam kết duy trì nhà vệ sinh của mình để đảm bảo chất lượng cho người sử dụng.
Việc này đóng góp tích cực vào việc nâng cao cảnh quan đô thị và thu hút du khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam nói chung.
Ngoài ra, các cơ sở này còn tăng cường nhận diện thương hiệu và phát triển để đáp ứng nhu cầu của du khách.
Xã Mỹ Thạnh là địa bàn vùng cao của huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, có khoảng hơn 200 hộ dân với hơn 1.000 nhân khẩu.
Đa số người dân trên địa bàn xã là người đồng bào dân tộc Rai, làm ăn sinh sống bằng nghề nông, trình độ dân trí thấp nên cuộc sống còn gặp rất nhiều khó khăn vất vả.
Hình an ninh trật tự ở một số nơi còn phức tạp, nhất là tình trạng người dân lấn chiếm đất rừng để sản xuất nông nghiệp.
Từ khi thực hiện đề án đưa công an chính quy về cơ sở, đến nay đã thu được những kết quả tích cực.
Lực lượng công an xã ngay sau khi nhận nhiệm vụ đã chủ động nắm tình hình, phát hiện kịp thời, giải quyết dứt điểm tại chỗ các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự tại cơ sở.
Tăng cường các công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó là cũng lồng ghép vào là tuần tra bảo đảm bảo vệ rừng kèm theo với các lực lượng sẵn có ở trên địa bàn như là quân sự, kiểm lâm.
Đều đặn hàng tuần, công an xã Mỹ Thạnh cắt cử, phân công nhau xuống địa bàn, đến các thôn, các hộ dân để trò chuyện, nắm bắt tình hình nguyện vọng của bà con nhân dân.
Cũng như những vấn đề phát sinh trên địa bàn.
Qua đó thường xuyên tuyên truyền vận động người dân thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật.
Vì vậy, được cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương tin tưởng.
Đánh giá cao. Thì trước đây nói chung là về cái hiểu biết của bà con.
Xã Mỹ Thạnh hiện nay đã có 5 cán bộ công an huyện được điều động về đảm nhiệm chức danh công an xã.
Địa bàn rộng, cơ sở vật chất còn nhiều thiếu thốn, chưa có trụ sở để làm việc.
Khai thác gỗ trái phép và tình trạng lấn chiếm đất rừng để sản xuất nông nghiệp còn xảy ra nhiều.
Vì vậy, lực lượng công an xã và ban quản lý bảo vệ rừng đã thường xuyên phối hợp để tuần tra, kiểm tra.
Truy quét, ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm pháp luật lâm nghiệp, phòng chống cháy rừng.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền và vận động người dân cùng tham gia bảo vệ rừng.
Nhờ làm tốt công tác này thời gian qua, tình trạng phá rừng và khai thác gỗ trái phép đã giảm rõ rệt.
Trong năm không xảy ra cháy rừng. Giữa mà trạm với lại chỗ lực lượng công an địa phương phối hợp với nhau thì các đối tượng là cũng khi mà thấy công an là các đối tượng thường là sợ hơn là anh em bảo vệ rừng, nên cái đó từ những cái đó mà.
Các đối tượng mà thấy có hai cái ngành phối hợp với nhau thì các đối tượng ít có manh động. Có thể thấy việc bố trí điều động lực lượng công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã.
Là một chủ trương đúng đắn, sát với các yêu cầu thực tiễn.
Được sự đồng thuận của cấp ủy chính quyền các cấp.
Niềm tin yêu của quần chúng nhân dân sẽ tiếp thêm động lực để lực lượng công an chính quy ở cơ sở.
Hoàn thành sứ mệnh bảo vệ bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Và công an xã là điểm tựa cho người dân trong phát triển kinh tế, nâng cao đời sống của mình.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cho ý kiến đối với việc đổi tên xa lộ Hà Nội đoạn từ cầu Sài Gòn.
Đến ngã tư Thủ Đức trên địa bàn thành phố Thủ Đức thành đường Võ Nguyên Giáp.
Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm cho biết vừa qua hội đồng tư vấn đặt tên.
Đổi tên đường và công trình công cộng trên địa bàn thành phố đã họp cho ý kiến.
Về việc đổi tên xa lộ Hà Nội đoạn từ cầu Sài Gòn đến ngã tư Thủ Đức.
Thành đường Võ Nguyên Giáp.
Kết quả có 12 trên 18 thành viên dự họp đã đồng ý với việc đổi tên.
Đoạn đường dự kiến đổi tên dài 7,79 km, chia thành hai đoạn theo lộ giới.
Đoạn 1 từ cầu Sài Gòn đến ngã tư Bình Thái dài 5,9 km, rộng hơn 153 m.
Đoạn từ ngã tư Bình Thái đến ngã tư Thủ Đức dài 1,89 km, rộng hơn 113 m.
Việc đổi tên đoạn xa lộ Hà Nội nói trên thành đường Võ Nguyên Giáp.
Nhằm ghi nhận công lao to lớn của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Đồng thời thể hiện sự tri ân của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Tp Hcm.
Đối với vị tướng huyền thoại có công lao lớn với dân tộc.
Điều này cũng sẽ tạo thuận lợi trong việc giáo dục truyền thống yêu nước cho các thế hệ.
Và giúp người dân tra cứu về tên đường, địa danh thuận tiện, thuận lợi.
Trong việc giáo dục truyền thống yêu nước cho các thế hệ.
Và giúp người dân tra cứu về tên đường, địa danh thuận tiện.
Sáng ngày 8 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà báo tác giả Hữu Thiện có buổi gặp gỡ bạn đọc.
Để giới thiệu bộ đôi ấn phẩm Những nụ hôn thời mắc dịch và cuốn Cọp cá chết vì mùi nước hoa.
Phía sau những bài viết hóm hỉnh về thiên nhiên, tác giả mong muốn.
Gửi gắm thông điệp nhân văn mà luôn thời sự về lối sống bền vững.
Hai bộ sách có hơn 130 bài viết với độ dày khoảng 820 trang.
Các tác phẩm là tuyển tập khoa học vui từng đăng các báo trong gần 4 năm qua.
Với cuốn sách Cọp cái chết vì mùi nước hoa, tác giả U70 đưa người đọc đến với muôn vàn chuyện lạ.
Trong thế giới động thực vật, vẽ nên một bức tranh hai màu tương phản về thói săn bắt vô tội vạ.
Nhưng cũng còn một lực lượng, một cộng đồng nỗ lực bảo vệ sự bền vững của môi trường sinh thái.
Còn cuốn sách Những nụ hôn thể mắc dịch gắn với đời sống con người trong 3 năm đối đầu.
Với đại dịch Covid-19. Đặc biệt rất thời sự khi nêu ra những khái niệm chuyên ngành.
Như Big Data, Deepfake, Phubbing hay Sharenting.
Tác giả chọn cách viết dung dị dễ hiểu cùng nhiều câu chuyện lôi cuốn dở khóc dở cười.
Khi con người quá phụ thuộc vào các thiết bị di động.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh là sự kiện thương mại thường niên mang lại nhiều giá trị.
Cho ngành du lịch của địa phương này nói riêng và Việt Nam nói chung.
Năm nay với sự tham gia đông đảo của các cơ quan.
Địa phương và doanh nghiệp trong lĩnh vực du lịch tại nhiều tỉnh thành.
Sự kiện này được kỳ vọng sẽ đem tới sức bật mạnh mẽ cho ngành du lịch không khói.
Mà trước mắt là dịp cao điểm hè năm 2024.
Một trong những điểm thu hút du khách và người dân tại Ngày hội du lịch tp hcm.
Là hàng trăm ưu đãi từ 10 đến 50, 60% về các tour tuyến du lịch ăn uống, lưu trú.
Do thói quen của khách hàng đã có nhiều thay đổi trong thời đại công nghệ số.
Song theo nhiều doanh nghiệp, việc được tương tác trực tiếp với khách hàng.
Tại các gian hàng.
Trong khuôn khổ ngày hội đem tới những lợi thế nhất định.

Cầu về sản phẩm của những cái thị trường khách mục tiêu mà mình hướng đến. Đây là cũng là.
Dịp cơ hội cho toàn thể các anh em trong ngành du lịch tiếp xúc với khách hàng và tạo một sức lực mới và thổi một dòng gió mới để cho ngành du lịch Việt Nam và trong nước cũng như nước ngoài ngày càng phát triển. Bên cạnh đó thì trong 2 ngày hôm nay thì thấy lượng khách cũng tương đối khá ổn.
Và đơn cử là bên ngân hàng của em đã hơn 2.000 người đăng ký tham gia.
Các chương trình cũng như là trong và ngoài nước.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, Ngày hội du lịch lần thứ 19 khẳng định dấu ấn một năm thành công.
Của giai đoạn phục hồi và phát triển ngành du lịch thành phố.
Nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch và công tác quảng bá điểm du lịch tp hcm nói riêng.
Và Việt Nam nói chung đến du khách, kích cầu du lịch nội địa trong dịp hè này.

có giai đoạn phục hồi và phát triển ngành du lịch thành phố
Có 48 tỉnh thành tham gia, thì năm nay con số này là 50.
Số lượng các doanh nghiệp tỉnh thành tăng lên theo từng năm.
Thể hiện sức hút và vị thế của ngành du lịch tp hcm với vai trò đầu tàu.
Và là trung tâm du lịch hàng đầu cả nước. Chúng tôi xác định là đây là một cái cơ hội rất lớn để chúng tôi giới thiệu, quảng bá cái sản phẩm du lịch.
Đặc sắc của vùng Đông Bắc đến với du khách Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, thậm chí cả khách nước ngoài. Thành phố Hồ Chí Minh cũng rất tạo điều kiện cho các tỉnh Đông Bắc để tham gia các sự kiện.
Cũng như là giới thiệu quảng bá các sản phẩm du lịch của mình.
Sự liên kết mặc dù mới có 2 năm nhưng chúng tôi cũng nhìn thấy được cái cơ hội của 8 tỉnh Đông Bắc.
Cũng như là thành phố Hồ Chí Minh trong phát triển du lịch.
Ngày hội du lịch năm nay được kỳ vọng sẽ đón hơn 300.000 lượt khách, gấp đôi con số năm ngoái.
Khi du lịch vừa phục hồi sau dịch Covid-19.
Tuy nhiên, điều mong đợi lớn hơn vẫn là.
Đem tới những cơ hội thúc đẩy du lịch thành phố nói riêng.
Ngành du lịch cả nước nói chung cùng phát triển bền vững.
Xứng với tài nguyên và tiềm năng du lịch sẵn có.
Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang cùng lực lượng chức năng.
Vừa kiểm tra một hộ kinh doanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Phát hiện tạm giữ số lượng lớn mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Tổng trị giá hàng hóa trên 215 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật tại hộ kinh doanh R Shop.
Trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 998 đơn vị mỹ phẩm là son môi.
Dưỡng ẩm, dưỡng thể, nước tẩy trang, kem, tổng giá trị hàng hóa trên 215 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hộ kinh doanh không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và bàn giao cho Cục Quản lý thị trường tỉnh.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây chuyên tàng trữ vận chuyển động vật nguy cấp quý hiếm số lượng lớn.
Đã bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá thành công.
Cụ thể vào hồi 13 h 15 phút ngày 4 tháng 4 tại quốc lộ 1A thuộc xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Trọng Đức sinh năm 1997 đang có hành vi tàng trữ vận chuyển 34 cá thể rùa đầu to.
Thuộc loại nguy cấp quý hiếm nhóm 1B, mở rộng chuyên án.
Cùng ngày, cơ quan công an đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1984 tại xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu, phát hiện thêm 38 cá thể động vật.
Thuộc loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Trong đó có 25 cá thể động vật rùa đầu to còn sống, 10 cá thể động vật rùa đầu to.
Và ba cá thể động vật tê tê đã chết.
Tổng số động vật mà các đơn vị đã phát hiện là 72 cá thể nhóm 1B.
Thuộc loài nguy cấp quý hiếm cần được ưu tiên bảo vệ.
Toàn bộ cá thể rùa đầu to được bàn giao cho vườn quốc gia Pumat.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Phú Yên, công an huyện Sông Hinh đang hoàn tất hồ sơ.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Nguyễn Văn Cảnh, sinh năm 1980, trú trên địa bàn.
Về hành vi vận chuyển, mua bán lâm sản trái pháp luật.
Và vi phạm quy định về điều khiển hoạt động của phương tiện.
Với tổng số tiền là 36,5 triệu đồng.
Trước đó tại khu vực lòng hồ thủy điện Sông Hinh.
Đoạn thuộc thôn Kinh tế 2, xã Ea Trôn trong lúc tuần tra đêm.
Tổ công tác công an huyện Sông Hinh đã phát hiện chiếc ghe.
Do ông Nguyễn Văn Cảnh điều khiển chở 15 hộp gỗ nhóm 5.
Khối lượng là 2,65 m khối.
Ông Cảnh nhận là chủ sở hữu số gỗ nói trên.
nhưng không xuất trình được giải quyết
Chứng minh nguồn gốc của số lâm sản.
Và giấy tờ về phương tiện vận chuyển.
Toàn bộ số gỗ trên đã bị tịch thu sung vào công quỹ nhà nước.
Thưa quý vị, thời gian qua, mặc dù đã có nhiều cảnh báo.
Của cơ quan công an nhưng vẫn có nhiều người do thiếu hiểu biết.
Đã bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ hình thức tuyển cộng tác viên làm việc online.
Trên các sàn thương mại điện tử giả mạo.
Như là Shopee, Lazada hay là Tiki.
Mồi nhử mà bọn chúng đưa ra rất hấp dẫn.
Với mức hoa hồng là từ 12 đến 15% giá trị.
Cho mỗi đơn hàng.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân.
đây là hà văn duẩn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Một nghìn chín trăm chín mươi bảy, trú tại huyện Quan Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và Đỗ Hoàng Minh, sinh năm 1995.
Quê ở huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Sử dụng mạng xã hội lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền 155 triệu đồng.
Của một phụ nữ ở thành phố Ninh Bình.
Hai đối tượng đã bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Ninh Bình.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Điều tra bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Lai Châu.
Vật chứng thu giữ gồm hai máy tính xách tay.
Sáu điện thoại di động, 7 tài khoản ngân hàng.
Thủ đoạn của các đối tượng là chia sẻ video.
Của những người nổi tiếng trên trang TikTok.
Sau đó nhắn tin, gọi điện mời người xem like, follow.
Để được nhận tiền thưởng, tiền hoa hồng hấp dẫn.
Thế nhưng để nhận được tiền thưởng, tiền hoa hồng.
Thì người xem phải chuyển cho chúng.
Một số tiền gốc nhất định.
Sau một số lần được đối tượng trả tiền đúng như giao dịch.
Vì hám lợi, nhiều người tiếp tục chuyển số tiền lớn.
Để nhận tiền thưởng, tiền hoa hồng lớn.
Thì đối tượng tìm mọi lý do như khách hàng.
Gửi sai cú pháp do bị lỗi hệ thống.
Để tiếp tục xúi dục khách hàng chuyển thêm tiền.
Cứ như vậy, người bị hại đã trở thành nạn nhân.
Của bọn tội phạm lừa đảo.
Tôi với anh Duẩn có gặp nhau và cũng bàn bạc với nhau.
Để thực hiện công việc lừa đảo này.
Thì bắt đầu là chạy quảng cáo từ trên Facebook.
Đưa khách hàng xuống, lợi dụng lòng tin của khách hàng.
Và lòng tham của khách hàng để chiếm đoạt tài sản của họ.
Đó chỉ là một trong số các vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn tinh vi trên không gian mạng.
Đã khiến người dân dễ dàng sập bẫy.
Mặc dù các ngành các cấp, lực lượng công an đã tích cực.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo, nhắc nhở người dân.
Nâng cao tinh thần cảnh giác với tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Nhưng vẫn có rất nhiều người dân sơ hở, chủ quan, thiếu cảnh giác.
Quá hám lợi nên đã bị sập bẫy của tội phạm.
Thực tế cho thấy, việc tìm kiếm thu nhập của người dân.
Trên không gian mạng là chính đáng.
Thế nhưng vì hám lợi, nôn nóng, mong kiếm được nhiều tiền.
Nên đã vội vã tin theo, làm theo những lời đường mật của tội phạm.
Để rồi tiền mất tật mang là điều rất đáng tiếc, cần được phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời. Qua vụ án nêu trên, đề nghị người dân là trong quá trình sử dụng mạng xã hội, đặc biệt chú ý tới cái việc là chắt lọc các thông tin để tránh.
cần được phong ngừa ngăn chặn kịp thời
Thiết nghĩ mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội, sử dụng điện thoại.
Cần hết sức thận trọng trước mọi chiêu trò lừa đảo trên không gian mạng như hiện nay.
Chỉ khi mỗi người, mỗi nhà thực sự cảnh giác, không tin, không nghe.
Không làm theo các chiêu trò kêu gọi hợp tác làm ăn, quảng cáo kiếm tiền.
Thì khi đó loại tội phạm lừa đảo qua không gian mạng mới không.

Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Những bất động sản được hình thành trong tương lai do các chủ đầu tư thực hiện.
Phải giao dịch qua sàn để đảm bảo tính công khai minh bạch.
Đây là đề xuất mới được chính phủ đưa vào dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cụ thể theo điều 50.
Trong dự thảo, hai loại giao dịch bất động sản phải thông qua sàn đó là.
Chủ đầu tư bán cho thuê mua nhà hoặc công trình hình thành trong tương lai.
Và chuyển nhượng cho thuê, cho thuê lại đất đã có hạ tầng kỹ thuật.
Còn các giao dịch khác được khuyến khích giao dịch thông qua sàn.
Quy định mới này nhằm đảm bảo quyền trách nhiệm của chủ đầu tư dự án với người mua.
Và tránh tình trạng đầu cơ.
Theo các chuyên gia, việc không bắt buộc giao dịch mua bán chuyển nhượng bất động sản.
Phải qua sàn trong 8 năm qua đã làm giảm tính minh bạch của thị trường.
Tuy nhiên, khi đã chọn một tổ chức trung gian để thẩm định kiểm tra.
Chịu trách nhiệm về chất lượng pháp lý bất động sản cho người tiêu dùng.
Các tổ chức này cũng cần phải được đảm bảo bởi quy định của pháp luật.
Chính vì vậy, trong sửa đổi lần này, chính phủ sẽ siết lại các điều kiện thành lập.
Quyền và nghĩa vụ của những người tham gia sàn.
Tại khu vực cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn đã không còn cảnh ùn ứ xe container.
Chở hàng hóa như thời điểm cuối tháng 3.
Các xe hàng di chuyển từ quốc lộ 1A đến cửa khẩu.
Rất thuận tiện.
Theo Cục Hải quan của tỉnh Lạng Sơn, việc ùn ứ cục bộ tại cửa khẩu Hữu Nghị.
Sớm được xử lý là do cơ quan chức năng tỉnh Lạng Sơn đã thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó, việc đàm phán thống nhất với phía Trung Quốc tăng thời gian thông quan hàng ngày.
Tại cửa khẩu từ 7 đến 19 giờ, phân luồng riêng cho phương tiện không hàng di chuyển.
Tại khu vực km số 0, khu vực cột mốc 1116 1117, tách biệt với luồng vận chuyển hàng hóa.
Cũng theo ông Vi Công Tường, hiện đang trong mùa.
Thu hoạch nhiều loại trái cây của Việt Nam, vì vậy nhu cầu xuất khẩu là rất lớn.
Thời gian tới có thể tái diễn nguy cơ ùn tắc nhưng cũng sẽ chỉ là ùn tắc cục bộ.
Diễn ra trong thời gian ngắn và không nghiêm trọng.
Thưa quý vị, hiện nay bà con nông dân của thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đang vào mùa thu hoạch điều trong vụ năm hai nghìn.
Tuy nhiên, giá thu mua hạt điều hiện nay thấp hơn năm ngoái từ 3 đến 5 nghìn đồng một kg.
Và không chỉ giá thấp, năng suất điều còn sụt giảm từ.
20 ba mươi sản lượng do liên tiếp gặp các cơn mưa trái mùa.
Sương muối làm bông bị khô, chất lượng hạt không được đẹp.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại ấp Đồi Rìu, xã Hàng Gòn, nơi có diện tích trồng điều lớn nhất của thành phố Long Khánh.
Vườn điều 20 năm tuổi của gia đình ông Nguyễn Duy Chọn, không khí thu hoạch điều ở đây.
Chưa mấy tấp nập bởi số lượng trái chín chưa nhiều.
Theo ông Chọn, gia đình có 5 sào điều cho thu hoạch.
Nhưng năm nay do thời tiết không thuận lợi, mưa trái mùa và bị sương muối.
Nên điều bị khô bông nhiều, năng suất ước tính chỉ đạt khoảng hơn 3,5 tạ.
Thu hoạch được 5 tạ rưỡi, năm nay là 3 tạ rưỡi. Giá thất thu vì thời tiết nên bông nó khô hết. Vì mua trái mùa thì cũng cái bà con đây cũng bị ảnh hưởng như vậy đó. Năm ngoái giá cả là được 30, còn năm nay là được 25. Nhưng mà thời tiết là mà làm cho nên thất mua vì thất giá luôn thì tất cả bà con đây cũng được vui. Còn đây là vườn điều 1,5 hecta của anh Võ Anh Nguyên, chú cùng ấp Đồi Rìu.
Như mọi năm, thời vụ như thế này thì mỗi ngày thu 1 tạ đến 1,5 tạ và ngày nào cũng như ngày nào.
Còn bây giờ 2 ngày mới đi hái một lần, mà hái mỗi lần chừng độ 1 tạ đến 1,2 tạ.
Năng suất giảm, giá điều cũng không khả quan hơn.
Hiện thương lái thu mua tại vườn là khoảng 25.000 đồng một kg, thấp hơn 5.000 đồng.
So với cùng vụ điều năm ngoái. Giá giảm trong khi vật tư phân bón lại không giảm. Năm nay thì nói chung cũng thất mùa, cũng đỡ hơn mọi bà con ở đây. Bà con ở đây nói chung là thất tới 20 30 chứ tôi thất chắc chừng 10 15% thôi. Theo.

Nếu có điều kiện thì chuyển đổi sang cây trồng có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Do là giờ cũng nhờ nông thôn mới nên điện đường nó cũng về tới rồi.
Thì giờ bà con cũng nên chuyển đổi cây trồng.
Nếu bà con có điều kiện, còn không có điều kiện thì bà con cũng chuyển đổi những cây điều già cỗi.
Để trồng những giống điều ghép nó có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Điều là loại cây dễ phát triển, ít tốn công chăm sóc.
Nhưng đây là loại cây rất nhạy cảm với yếu tố thời tiết.
Nên dễ bị dịch bệnh dẫn tới mất mùa.
Sau Tết hồ tiêu mất mùa, mất giá.
Giờ đến cây điều cũng đứng trước nguy cơ thất giá thất mùa.
Nông dân đang trông chờ chính quyền địa phương hỗ trợ.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật nhanh về kinh tế tiêu dùng.
Trong ngày 8 tháng 4, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết.
Đã thực hiện đợt ra quân kiểm tra phát hiện nhiều vụ việc vi phạm hàng hóa trên địa bàn.
Và đã tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định.
Trước đó, đội quản lý thị trường số 3 phối hợp công an quận 12 kiểm tra địa điểm kinh doanh.
Trung tâm khu vực 3 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Logistics Viettel.
Phường Trung Mỹ Tây, quận 12, phát hiện nhiều hàng hóa vi phạm và tạm giữ gần 6.900 điếu xì gà các loại.
Gần 74.500 đơn vị sản phẩm đồ chơi trẻ em ngoại nhập lậu các loại, 700 hộp đựng thực phẩm bổ sung.
Toàn bộ số hàng này chưa xác định được chủ sở hữu, chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Cũng thời gian trên, đội quản lý thị trường số 2 kiểm tra tại chi nhánh 1 và chi nhánh 3.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển xây dựng ant tại huyện Hóc Môn.
Phát hiện hơn 10.400 m hai tấm lợp lấy sáng polycarbonate các loại, tổng trị giá gần 1,9 tỷ đồng.
Không có hóa đơn chứng từ. Toàn bộ số hàng hóa vi phạm nêu trên được chuyển về kho tăng vật.
Cục Quản lý thị trường tp hcm để bảo quản tiếp tục làm rõ.
Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam cho biết trong tháng 3 năm 2023 có 11 đợt phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Với tổng giá trị phát hành đạt 26.425 tỷ đồng. Con số này cao gấp 13,2 lần tháng 2.
Trong đó hơn 88,6% lượng trái phiếu doanh nghiệp phát hành mới là của doanh nghiệp bất động sản.
Mặc dù thị trường khởi sắc trở lại.
Song áp lực mua lại trái phiếu doanh nghiệp trước hạn của doanh nghiệp phát hành vẫn rất lớn.
Tổng giá trị trái phiếu đã được các doanh nghiệp mua lại trước hạn trong tháng 3 năm nay là gần 14.300 tỷ đồng.
Tăng 137% so với tháng trước và tăng 64% so với cùng kỳ tháng 3 năm 2022.
Xây dựng và hàng tiêu dùng là hai nhóm ngành ghi nhận giá trị mua lại lớn nhất trong tháng.
Lần lượt đạt 5 tỷ đồng, chiếm 35% tổng giá trị mua lại.
Và đạt 3.400 tỷ đồng, chiếm 24% tổng giá trị mua lại.
Điều này cho thấy áp lực trả nợ của doanh nghiệp vẫn rất lớn.
Trong tháng 4 năm 2023, lượng trái phiếu đến hạn ước khoảng 14.540 tỷ đồng.
Bất động sản và ngân hàng là hai nhóm ngành có giá trị đến hạn lớn nhất.
Chiếm 31% và 36% giá trị đến hạn.
Đáng lo nhất là nợ xấu trái phiếu bất động sản.
Ngành bất động sản là ngành có tỷ lệ nợ xấu trái phiếu ở mức 20,2.
Cao thứ hai sau ngành năng lượng.
Trái phiếu doanh nghiệp bất động sản hiện đang có quy mô lưu hành lên tới 396.300 tỷ đồng.
Tổng giá trị lưu hành.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE vừa công bố quyết định về việc hủy niêm yết bắt buộc.
Đối với cổ phiếu HAI của công ty cổ phần nông dược HAI sau hàng loạt vi phạm nghĩa vụ công bố thông tin.
Theo thông báo của HOSE, cổ phiếu HAI hiện đang thuộc diện chứng khoán bị đình chỉ giao dịch.
Theo quyết định ngày 31 tháng 8 năm 2022, do tổ chức niêm yết tiếp tục vi phạm quy định.
Về công bố thông tin sau khi đã bị đưa vào diện hạn chế giao dịch.
Đến ngày 3 tháng 4, HOSE tiếp tục có văn bản nhắc nhở HAI về việc chậm công bố báo cáo tài chính kiểm toán.
Năm 2022, báo cáo riêng và báo cáo hợp nhất, và đến nay công ty vẫn chưa công bố.
Như vậy, HAI tiếp tục vi phạm quy định về công bố thông tin sau khi bị đình chỉ giao dịch.
Và chưa khắc phục được các lỗi vi phạm trong thời gian qua.
Chưa công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021, báo cáo tài chính soát xét bán niên 2022.
Báo cáo thường niên năm 2022.
Trước HAI, một cổ phiếu họ FLC khác là ROS.
Đã bị hủy niêm yết bắt buộc trên sàn HOSE.
Ngoài ra, các cổ phiếu KLF, AMD, GAB, ART và FLC cũng bị đình chỉ giao dịch.
Đến thời điểm hiện tại, thị trường chứng khoán không còn một cổ phiếu nào thuộc họ FLC được phép giao dịch.
Thưa quý vị, Việt Nam là một trong những vựa sầu riêng lớn trên thế giới.
Năm 2022, xuất khẩu loại trái cây này giúp nước ta thu về hơn 430 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên gần đây các dòng sầu riêng của Malaysia và Thái Lan cũng đổ bộ thị trường Việt.
Không chỉ cơm sầu riêng Musang King, các cửa hàng đang đua nhau rao bán hàng chục loại sầu riêng nguyên quả nhập khẩu từ Thái Lan và Malaysia.
Đáng chú ý, sầu riêng trái hàng ngoại được bán với mức giá cao gấp 3 đến 5 lần sầu riêng Ri 6 và sầu riêng Môn Thông trồng ở nước ta.
Dịp này sầu riêng nguyên trái về nhiều loại hơn, đặc biệt sầu riêng Caniao và Fumani.
Thái Lan đang về với số lượng lớn.
Trong đó sầu riêng Fumoni Thái Lan là loại sầu nhập khẩu có giá rẻ nhất, cũng lên tới 270.000 đồng một ký.
Đắt hơn sầu riêng Ri 6 bán trên thị trường hiện nay khoảng 40.000 đến 100.000 đồng một ký.
Các loại sầu riêng nguyên quả khác giá giao động từ 400 đến 650 ngàn đồng một ký.
Tính ra nếu mua một trái sầu riêng nhập khẩu trọng lượng từ 2 đến 4 kg một quả, người tiêu dùng phải chi ra từ 800.000 đồng đến 2,5 triệu đồng.
Theo các đầu mối bán sầu riêng nhập khẩu, giá của mỗi loại sầu đắt hay rẻ phụ thuộc vào chúng là loại hàng 1 hay loại 2.
Giá sầu riêng vận chuyển bằng máy bay sẽ đắt đỏ hơn vận chuyển bằng đường bộ và đường biển.
Bởi vậy thời gian vận chuyển càng ngắn thì sầu riêng càng tươi ngon.
Vừa qua, Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm tính toán cho biết.
Trong quý này, nhu cầu nhân lực trên địa bàn cần khoảng từ 67.
Đến 73.000 người. Nhu cầu nhân lực 4 ngành công nghiệp trọng yếu là 14.000 đến 15.000 lao động.
Nhân lực chính ngành dịch vụ chủ yếu cần 38.800 đến 42.300 người.
Bên cạnh những yêu cầu về trình độ chuyên môn, nhà tuyển dụng đòi hỏi người lao động.
Phải có kỹ năng nghề nghiệp, kỷ luật lao động, khả năng ứng dụng công nghệ thông tin và thông thạo ngoại ngữ.
Trong quý 1 năm 2023, do ảnh hưởng chung của kinh tế thế giới.
Một số doanh nghiệp đã không tăng ca, giảm giờ làm, khiến người lao động bị giảm thu nhập.
Ghi nhận cho thấy có 9 doanh nghiệp đã gửi thông báo cho 537 lao động thôi việc, tăng 481 người so với.
Cùng kỳ, số lao động nộp hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp là 32.355 người.
Trong đó đã có quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp là 28.618 trường hợp.
Về tình hình lao động trong quý 2 năm 2023, có 71,78% doanh nghiệp cho hay sẽ cố gắng duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Ổn định lực lượng lao động, 20,95% đơn vị dự kiến tăng lao động, 7,27% doanh nghiệp dự kiến giảm công nhân.
Trong quý 2 năm 2023, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm dự kiến.
Tổ chức 47 phiên sàn giao dịch việc làm, trong đó có 3 sàn giao dịch việc làm trực tuyến.
Phối hợp với các tỉnh miền Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Trên thị trường tự động hóa doanh nghiệp hiện nay thì Milu đang là một ứng dụng chatbot được chú ý.
Dành hơn một năm phát triển thì đội ngũ công nghệ Việt Nam đã mang lại giải pháp tự động hóa vận hành.
Tiết kiệm nhân lực cho các khâu chăm sóc khách hàng cũng như là khâu quản lý nội bộ.
Dự báo cuộc đua công nghệ này sẽ giúp đẩy nhanh tỷ lệ tự động hóa doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ tại Việt Nam.
Chuỗi phòng khám cho trẻ em này ứng dụng chatbot Milu và nhận thấy những kết quả ban đầu tích cực.
Nếu thông thường, một bác sĩ phải mất 30 phút thăm khám ban đầu để hoàn thành một bộ câu hỏi mẫu.
Thì giờ đây, chatbot có thể hỗ trợ bệnh nhân tự hoàn thành trong lúc chờ đợi.
Yếu tố và bắt buộc bác sĩ trong một cái quá trình khám bệnh, đặc biệt là hỏi bệnh, phải điền được hết cái bản bản kiểm đó, thì cái đó là công việc rất là mất thời gian. Thay vì như vậy thì mình hoàn toàn có thể để cho AI làm cái công việc của bác sĩ.
Hướng dẫn cho người bệnh có thể điền được những cái checklist như vậy.
Thì nó sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian cho vấn đề khám bệnh của bác sĩ.
Và dễ chịu hơn cho bệnh nhân, người ta có thể hỏi thoải mái mà không phải ngại ai hết.
Milu là ứng dụng trí tuệ nhân tạo phát triển đầu năm 2000.
Dựa trên lõi công nghệ GPT và DaVinci bởi một đội ngũ Việt Nam.
Ngay khi ra mắt tháng 8 năm 2021, doanh nghiệp trong nước nhận ra sự tiện lợi rõ rệt.
Bởi các công đoạn chăm sóc khách hàng, công đoạn quản lý nhân viên.
Đều tiết kiệm đến hơn 50% lượng nhân sự.
Đối với lại ChatGPT á, thì nó là một cái mô hình lớn và nó giải đáp những cái câu hỏi tổng quát.
Tuy nhiên, nếu như mà yêu cầu ChatGPT, hỏi ChatGPT về một cái quy trình của doanh nghiệp.
Thì ChatGPT sẽ không trả lời được.
Thấy được rằng cái thị trường này nó khá là rộng, bởi vì chúng ta thấy được là có hàng trăm ngàn doanh nghiệp.
Ở Việt Nam và họ cần cái việc là ứng dụng AI.
Vào cái việc quản lý doanh nghiệp của họ.
Giải quyết bài toán là tự động hóa những quy trình.
Nghiệp vụ có tính chất lặp đi lặp lại, thủ công và tốn rất nhiều thời gian.
Đó thì một số ví dụ như là những cái quy trình tính chất kiểu tạo báo cáo này.
Tổng hợp dữ liệu này, số liệu và nhập liệu chẳng hạn là một quy trình tốn rất nhiều công sức và thời gian của nhân viên.
Có thể tự động hóa toàn bộ quy trình và những cái người mà đang vận hành quy trình đấy.
Thì sẽ không phải thực hiện thủ công nữa mà chỉ họ còn đóng vai trò là phê duyệt và kiểm tra thôi.
Thì chính vì vậy thì họ sẽ phải tập trung nguồn lực vào những công việc có tính chất cao hơn.
Tại Việt Nam, hiện tại chatbot trí tuệ nhân tạo là cuộc đua công nghệ thế hệ mới mà còn nhiều dư địa.
Bởi 95% doanh nghiệp hiện tại quy mô vừa và nhỏ.
Nhưng mới chỉ có khoảng hơn 37% xác nhận đã bắt đầu ứng dụng chuyển đổi số.
Sự tham gia của Milu cũng như một số ứng dụng chatbot AI made in Việt Nam.
Sẽ góp phần tiết kiệm chi phí ứng dụng.
Giúp quá trình tự động hóa doanh nghiệp tại Việt Nam diễn ra nhanh hơn.
Tuy nhiên thì cái ngân sách của doanh nghiệp vừa và nhỏ nó rất là ít.
Thì nhóm nghiên cứu mới đưa ra một cái phân hệ AI dành riêng cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và đối với cái phân hệ này thì chúng ta không làm hết từ A đến Z cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tại như vậy thì chi phí nó rất là cao.
Là đưa ra được là những cái phân hệ, những cái platform.
Mà doanh nghiệp vừa và nhỏ họ có thể vào đó, họ tự tạo ra con AI cho riêng mình.
Cái chi phí để mà tạo ra một cái con AI thì nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều.
Thị trường chatbot được định giá 17,17 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Và dự kiến đạt 102,29 tỷ đô la Mỹ vào năm 2026 trên toàn cầu.
Với tốc độ CAGR là 34,75% trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Tại Việt Nam, nhờ những ưu việt của công nghệ GPT thể hiện gần đây, thì đội ngũ công nghệ trong nước.
Liên tục cải tiến tính năng để dần ứng dụng chatbot Made in Vietnam vào các khâu vận hành doanh nghiệp.
Vừa giúp tăng quy mô thị trường chatbot, vừa tăng hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp.
Trong thời đại kinh tế số.
Việt Nam là một trong những quốc gia hàng đầu thế giới về xuất khẩu nông sản.
Nhưng hiện tại khoảng 80% sản lượng chưa có thương hiệu logo hay nhãn mác riêng.
Và chưa tham gia đầy đủ vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Vì vậy, việc xây dựng thương hiệu quốc gia cho nông sản Việt đang trở thành vấn đề cấp bách.
Đặc biệt khi có nhiều cánh cửa thị trường khó tính như là Nhật Bản, Mỹ, EU đã mở ra.
Thông qua các hiệp định thương mại đa phương và song phương.
Những thông tin này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Việt Nam đạt giải gạo ngon nhất thế giới với giống gạo ST25.
Sản phẩm này đang được tiêu thụ tại các thị trường khó tính như Nhật.
Mỹ và châu Âu với giá cao nhất thế giới.
Tuy nhiên, giống lúa nào là ngon nhất của Việt Nam vẫn chưa được nhiều người nước ngoài biết đến.
Ngoài ra, Việt Nam hiện đang trồng giống sầu riêng Musang King của Malaysia và được bán.
Với giá từ 500.000 đến 800.000 đồng một ký, trong khi giống sầu riêng Ri 6 của Việt Nam chất lượng.
Tương đương nhưng giá bán chỉ khoảng 100.000 đồng một ký.
Tương đương 1/6 đến 1/8 so với giá của giống sầu riêng của Malaysia.
Sự khác biệt giữa hai sản phẩm này là do một sản phẩm có thương hiệu mạnh và sản phẩm kia chưa đủ mạnh hoặc chưa có thương hiệu.
Cho tới giờ này rất khó, bởi vì chúng ta không có được một cái sản phẩm mà có cái phẩm chất nó đồng đều.
Lúc nào ta mua nó thì ta cũng thấy à ăn giống là đúng nó.
Do đó mà bây giờ là tôi nghĩ rằng đã đến lúc mà chúng ta phải.
Có những cái doanh nghiệp thật sự là tận tâm, thiệt tình mình muốn phát triển một cái nông sản Việt Nam của mình.
Việc xây dựng thương hiệu quốc gia cho nông sản Việt đã được đề cập từ lâu, nhưng cho đến hiện.
Tại vẫn chưa có những tiến bộ đáng kể. Phần lớn sản lượng nông sản xuất khẩu của Việt Nam vẫn chỉ ở.
Dạng thô không có thương hiệu riêng. Trong bối cảnh mở rộng thị trường, Việt Nam đang mở được.
Nhiều cánh cửa thị trường khó tính như Nhật, Mỹ, EU qua các hiệp định thương mại đa phương hoặc song.
Phương. Thị trường Trung Quốc, thị trường tiêu dùng lớn nhất thế giới, cũng đã chính thức mở cửa cho nhiều.
Sản phẩm nông sản Việt Nam, nhưng đòi hỏi chất lượng, an toàn vệ sinh thực phẩm phải đáp ứng yêu.
Cầu cao hơn. Vì vậy, xây dựng thương hiệu quốc gia cho nông sản Việt là điều cấp bách hơn bao giờ.
Hết, để đạt được điều này, doanh nghiệp cần phải đầu tư một cách bài bản.
Thật sự thì chúng tôi đã đi từ cái gốc đó là vấn đề dùng nguyên liệu. Chúng tôi cho nông dân được.
Đào tạo từ những cái quy trình canh tác không phải theo cái kiểu truyền thống nữa. Tôi điển hình như thí dụ như.
Là chúng ta cày chỉ có 3 tấc thì bây giờ chúng ta cày 8 tấc bởi những cái nông cụ mà do doanh.
Sản xuất. Thứ hai nữa, chúng tôi chuyển từ cái trường hợp chúng ta, tôi nghĩ là.
Khi nhà nước có chủ trương rồi xây dựng thương hiệu quốc gia thì nhà nước phải là cái người đi.
Trước để mà chọn những nhà doanh nghiệp thật có tâm, có tài và để mà giúp đỡ cho các doanh nghiệp.
Này họ có thể.
Liên kết với bà con nông dân, tài trợ cho bà con nông dân để sản xuất ra cái nguyên liệu mà đúng theo.
Cái tiêu chuẩn của mình một cách rất là đồng đều. Đó. Thì thấy là vai trò của nhà nước ở trong cái việc.
Này rất là lớn. Tuy vậy, để xây dựng được thương hiệu quốc gia, sự tự thân của doanh nghiệp.
Vẫn là chưa đủ. Xây dựng thành công thương hiệu quốc gia sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước.
Phát triển sản xuất, nâng cao khả năng cạnh tranh trên thị trường quốc tế.
Giúp bà con nông dân thoát khỏi vấn nạn trồng chặt, có thu nhập cao hơn, ổn định hơn.
Gia tăng số lượng nông dân tỷ phú, từ đó tiến tới một nền kinh tế nông nghiệp giá trị cao.
Thay vì sản xuất nông nghiệp và buôn chuyến như hiện nay.